Ngày 9 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra Liên hoan tuổi trẻ sáng tạo lần thứ 10 và Ngày sinh viên sáng tạo năm 2000.
Do Thành đoàn và Hội sinh viên Tp Hcm tổ chức với sự tham gia của 30 gian hàng thuộc 49 đơn vị.
Liên hoan tuổi trẻ sáng tạo là ngày hội để tuổi trẻ tp hcm giới thiệu đến đông đảo nhân dân.
Thanh thiếu niên về những mô hình ý thức sáng tạo của các cá nhân tập thể tiêu biểu.
Đóng góp trên các lĩnh vực nghiên cứu khoa học, sáng tạo trong quá trình học tập và lao động của mình.
Từ sân chơi này, các bạn trẻ cũng được giao lưu, trao đổi và tiếp cận nhiều kiến thức quan trọng.
Về học thuật, nghiên cứu, sáng tạo ngày một phát triển mạnh hơn. Lần đầu tiên khi em đến đây thì em rất là bỡ ngỡ và không biết mình phải nên đối diện với mọi người như thế nào. Tại vì khi đứng trước sân khấu thì em rất là sợ hãi, hồi hộp, bởi vì mình không, khi mình lên rồi em không biết em nói gì hết. Nhưng mà sau lần đó thì em đã rút ra kinh nghiệm, em bắt đầu vững hơn khi mà đứng trên đó và thuyết trình cho mọi người nghe là con robot của chúng em có thể nhặt được rác.
Trong khuôn khổ liên hoan còn diễn ra vòng chung kết các cuộc thi thiết kế.
Chế tạo ứng dụng thi tay nghề dành cho thanh niên công nhân, sáng tạo giao thông xanh năm 2019.
Bên cạnh đó cũng có nhiều hoạt động tăng cường tính giao lưu học hỏi.
Giúp khách tham quan trải nghiệm các ứng dụng và công nghệ mới.